Tại công viên phần mềm Quang Trung, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo rủi ro trách nhiệm chuyên nghiệp.
Và an ninh mạng của công ty công nghệ khi tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Rủi ro và thiệt hại kinh doanh đến từ gián đoạn hoạt động của các công ty trong chuỗi cung ứng.
Do nguyên nhân tấn công an ninh mạng đang ngày một trở nên thường xuyên hơn.
Đặc biệt, những kẽ hở trong an ninh hệ thống của các nhà cung cấp có thể trở thành cửa sau.
Để tin tặc tấn công mạng lưới liên kết của cả chuỗi giá trị.
Hội thảo nhằm giúp doanh nghiệp dịch vụ IT Việt Nam hiểu rõ hơn về bức tranh toàn cầu.
Đang tham gia hội nhập, đồng thời mang lại những thông tin cần thiết giúp các công ty dịch vụ IT.
Gia tăng sức cạnh tranh của doanh nghiệp mình. Với tư cách là nhà cung cấp đáng tin tưởng.
Trong chuỗi cung ứng quốc tế.
Theo các chuyên gia, nhà cung cấp dịch vụ IT do mức độ phức tạp và chuyên môn.
Kiến thức trong dịch vụ sẽ đối mặt với rủi ro kiện tụng.
Dịch vụ IT càng trở nên hiện đại và phức tạp, thì nguồn gốc cho rủi ro trách nhiệm chuyên nghiệp.
Gia tăng càng nhanh.